Do ảnh hưởng của lũ từ thượng nguồn đổ về đã cuốn sập một mố cầu treo Chôm Lôm bắc qua sông Cả ở xã Lạng Khê, huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An.
Cầu đứt mố khiến cho 500 hộ dân phải đi đường vòng xa hơn cả chục km để tới trung tâm xã.
Vết đứt mố cầu phái hữu ngạn cầu treo Trung Lôm dài khoảng trên 6 mét.
Trước tình hình trên, huyện Con Cuông đã huy động lực lượng, điều động 3 máy xúc đất loại lớn để đưa 600 khối đá hộc và 1.000 giọ thép khắc phục sạt lở, bảo vệ mố cầu.
Do lũ về lớn, nước dâng cao nhanh, các máy xúc đã phải chuyển lên cao tránh ngập, không thi công được.
Để đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân, Ủy ban nhân dân xã Lạng Khê đã rào chắn hai bên đầu cầu, nghiêm cấm người dân, học sinh và các phương tiện đi qua lại trên cầu và hai đầu cầu, tránh lở đất.
Ba bản Trôm Lôm, Đồng Tiến và Yên Hòa thuộc xã Lạng Khê.
Với 500 hộ dân, 2.500 nhân khẩu đang bị cô lập hoàn toàn.
Việc đi đò qua sông Lam cũng gặp khó khăn khi nước đang chảy xiết và dâng cao.